Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu với một thông tin từ Hà Nam.
Vào ngày hôm qua 20 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 6 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày năm tháng 7 tại tổ 6 phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý.
Tối ngày năm tháng 7, nhóm 11 đối tượng cùng chú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Do Lê Văn Điều sinh năm 2006, chú huyện Thanh Liêm cầm đầu, điều khiển 7 xe mô tô đi với tốc độ cao.
Không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Khi gặp xe ô tô 30E 27799 đi ngược chiều, Điều đã tạt đầu xe và dùng chân đạp vào phía bên lái.
Làm vỡ hỏng gương chiếu hậu và một số bộ phận khác của xe ô tô.
Sau đó nhóm đối tượng tiếp tục điều khiển xe mô tô gây dối trên nhiều tuyến giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý đã khởi tố 6 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng và tiếp tục làm rõ hành vi của 5 đối tượng có liên quan.
Còn tại Quảng Nam vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Hoàng Nguyễn Bảo Minh.
Sinh năm 1996, trú tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ.
Để điều tra làm rõ về hành vi tham ô tài sản.
Theo điều tra, Minh là nhân viên bưu cục của công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm tại huyện Núi Thành.
Được giao nhiệm vụ kiểm soát hàng hóa xuất nhập tồn kho, kiểm soát chốt ca tiền từ nhân viên giao hàng.
Lưu trữ bảo quản tiền thu hộ và nộp về công ty.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Minh trực tiếp nhận tiền mặt của 5 nhân viên giao hàng.
Với tổng số tiền là hơn 37 triệu đồng.
Tuy nhiên, Minh chỉ bàn giao nộp lại cho công ty hơn 11 triệu đồng.
Còn lại hơn 25 triệu đồng Minh chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Hành vi của Minh ảnh hưởng xấu đến hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, Bảo hiểm xã hội Việt Nam liên tiếp nhận được phản ánh của người lao động.
Về việc bị lừa đảo số tiền lớn khi truy cập vào các trang mạng xã hội.
Để nhờ tư vấn giải quyết các thủ tục hành chính như là hưởng bảo hiểm một lần.
Chốt sổ bảo hiểm hay là chế độ thai sản.
Đáng chú ý là dù đã được cảnh báo thế nhưng rất nhiều người dân vẫn mắc bẫy.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ cần gõ cụm từ dịch vụ bảo hiểm xã hội trên thanh công cụ tìm kiếm của Facebook.
Sẽ ra hàng loạt bài viết quảng cáo hỗ trợ các thủ tục như cấp lại sổ bảo hiểm xã hội.
Rút lãnh trước hạn, giảm trùng, gộp sổ.
Khi người lao động có nhu cầu, các đối tượng lừa đảo sẽ tự xưng là nhân viên bảo hiểm xã hội.
Yêu cầu nộp 900.000 đồng một dịch vụ.
Sau khi thanh toán 900.000 đồng, đối tượng sẽ tiếp tục đưa ra nhiều kịch bản.
Bắt buộc người lao động phải thanh toán nhiều khoản phí.
Thời gian vừa qua thì trên môi trường mạng xã hội thì có rất nhiều cái hội nhóm, trang fanpage.
Mạo danh cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để lừa đảo người lao động thông qua thực hiện các thủ tục liên quan đến bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế. Ví dụ một trường hợp ở Hải Dương thì cũng nhờ thực hiện qua cái thủ tục rút bảo hiểm xã hội.
Bị đối tượng lừa mất hơn 100 triệu.
Trước tình trạng trên, cơ quan bảo hiểm xã hội khuyến cáo người lao động.
Cần nâng cao cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo nêu trên.
Qua đó, người dân và các đơn vị tổ chức cần chú ý các kênh cung cấp thông tin.
Hỗ trợ tư vấn chính thống của ngành bảo hiểm xã hội.
Ngoài ra, tuyệt đối không tìm hiểu thông tin tại các fanpage, các diễn đàn không chính thống.
Tránh bị kẻ gian lợi dụng lừa đảo.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam khuyến cáo người tham gia, người lao động.
Là tham gia tư vấn hoặc là hỏi về chế độ chính sách.
Cũng như thực hiện các thủ tục hưởng các chế độ.
Qua các kênh chính thống của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hoặc là cơ quan bảo hiểm xã hội các tỉnh, các huyện.
Và có thể theo hình thức trực tuyến hoặc là trực tiếp.
Thì ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam thời gian qua là cải cách thủ tục hành chính triệt để.
Có thông qua rất nhiều kênh và đều không thu phí.
Tất cả các hình thức mà trên môi trường mạng.
Mạo danh cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Mà thu phí thì đều là kênh không chính thống.
Và người dân, người lao động nên cảnh giác.
Và không tham gia vào những cái trang như thế.
Tùy vào tính chất mức độ của hành vi phạm tội.
Cũng như số tiền bị chiếm đoạt.
Thì có thể rằng các đối tượng này sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính.
Trong trường hợp ví dụ như là dưới số tiền chiếm đoạt dưới 2 triệu đồng.
Còn nếu trong trường hợp mà cái hành vi lừa đảo này.
Nó thỏa mãn yếu tố của cấu thành hình sự.
của theo quy định của bảo hiểm xã hội việt nam
tại điều một trăm bảy mươi bốn của bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Thì cái hành vi này bị xem là tội phạm.
Nếu 500 triệu đồng thì có thể bị xử lý hình sự.
Cao nhất lên tới hình phạt là chung thân.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Chỉ cung cấp thông tin chính thức về chính sách bảo hiểm.
Và các dịch vụ tư vấn hỗ trợ người tham gia.
Qua các kênh Cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Các trang mạng xã hội của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Fanpage Facebook tên Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Dụng VSSID bảo hiểm xã hội số, số hotline.

Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Giang chủ trì.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ.
Bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Thời điểm trên, các lực lượng kiểm tra hành chính.
Đối tượng Ngô Hải Nam trú tại huyện Yên Minh.
Phát hiện hai gói heroin.
Mang theo để bán cho một số người nghiện.
Quá trình khám xét trên người và chỗ ở của Nam.
Thu giữ 17 gói nhỏ heroin.
Và một số đồ vật có liên quan.
Được biết, Ngô Hải Nam đang là phó hiệu trưởng.
Trường phổ thông trung học bán trú.
Tiểu học xã Lũng Hồ, huyện Yên Minh.
Cùng giờ, cơ quan cảnh sát điều tra.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và khám xét chỗ ở của Dương Văn Tư.
Trú tại huyện Vị Xuyên.
Thu giữ 9 gói nhỏ heroin.
Và một số đồ vật khác có liên quan đến hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Năm trốn truy nã.
Về tội buôn bán chất nổ.
Vào chiều ngày 19 tháng 7, Đỗ Thị Dung.
Sinh năm 1952, trú tại xã Phú Nhuận.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã bị công an huyện Bảo Thắng bắt giữ.
Theo hồ sơ, tháng 1 năm 1995.
Dung đã mua 800 kit.
Mìn nổ rồi mang bán.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Thời điểm cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Lào Cai tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Đỗ Thị Dung đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã ngày 10 tháng.
5 năm 1995 đối với Dung.
Về tội buôn bán chất nổ.
Sau 28 năm bị truy nã.
Đến ngày 19 tháng 7, công an huyện Bảo Thắng.
Phát hiện Đỗ Thị Dung đang sinh sống.
Tại thôn Hải Sơn 1, xã Phú Nhuận.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Và đã tiến hành bắt giữ.
Sau 40 ngày mở đợt cao điểm thu gom.
Vũ khí, vật liệu nổ.
Công an tỉnh Đắk Lắk, lực lượng công an toàn tỉnh Đắk Lắk.
Đã thu hồi được gần.
Vũ khí các loại từ người dân.
Trong đó có 1.278 khẩu súng.
Trong 40 ngày qua.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã có nhiều cách.
Làm hay trong việc vận động người dân.
Tự nguyện giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Bên cạnh việc vận động người dân giao nộp vũ khí.
Vật liệu nổ, nhiều đơn vị điển hình.
Là công an huyện Ea Leo đã có cách làm hay.
Đó là lấy nhu yếu phẩm, lương thực thực phẩm.
Hỗ trợ động viên, khích lệ người dân.
Để đổi lấy súng đạn, vũ khí các loại.
Sau 40 ngày cao điểm.
Lực lượng công an toàn tỉnh thu hồi được.

kg đạn trì.
Hai kg thuốc nổ, 5 quả lựu đạn. Các cái mô hình mà công an huyện Ea Leo triển khai đó là thứ nhất là rà soát các khu vực đông dân cư để vận động tuyên truyền tập trung.
Đặc biệt là cái mô hình điểm đổi gạo để thu hồi vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Trên khắp địa bàn của huyện. Phải nói là.
Với trị giá gạo và nhu yếu phẩm hàng tỷ đồng.
Là huy động của các nhà hảo tâm.
Chúng tôi đến các cái vùng sâu vùng xa.
Để tặng cho bà con và thu hồi vũ khí.
Trong đợt cao điểm thì công an huyện Ea Leo.
Đã thu được gần 600 khẩu súng các loại.
Trong đó là có rất nhiều loại súng như là súng PCP.
Trên 100 khẩu.
Rồi súng kíp, súng calip.
Trên 100 khẩu.
Chúng ta cũng đã xác định.
Vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép.
Trong nhân dân.
Hết sức nguy hiểm.
Đặc biệt là các hoạt động.
Các loại tội phạm.
Chính vì lẽ đó, đòi hỏi chúng ta.
Phải có một sự nỗ lực quyết tâm.
Cố gắng cao hơn nữa.
Để thu hồi vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Làm thế nào?
Cái loại vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ này.
Càng ngày càng giảm đi.
Không để trở thành những hung khí.
Rất nguy hiểm.
Đặc biệt nguy hiểm.
Mà còn tồn đọng sử dụng.
Mua bán, tàng trữ.
Trong nhân dân để mà thực hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Số vũ khí thu hồi đều là vũ khí hết sức nguy hiểm.
Và có nguy cơ có thể xảy ra.
Các vụ việc mất an ninh trật tự nghiêm trọng.
Dù lực lượng công an đã có nhiều đợt cao điểm.
Vận động thu hồi nhưng tình hình tàng trữ.
Sử dụng, mua bán vũ khí ở địa bàn.
Vẫn còn phức tạp.
Do đó, trong thời gian tới, lực lượng công an các cấp.
Tiếp tục vận động người dân giao nộp vũ khí.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Trên địa bàn tỉnh.
Tại Lâm Đồng, một vụ phá rừng nghiêm trọng.
Vừa xảy ra tại huyện Bảo Lâm.
Khi có hơn 250 cây thông ba lá.
Thuộc đối tượng rừng sản xuất.
Là rừng tự nhiên từ 25 đến 40 năm tuổi.
Tại các xã Lộc Phú và Lộc Ngãi.
Bị khoan lỗ bơm hóa chất triệt hạ.
Có hơn 150 cây đã héo khô và có nguy cơ chết.
Tại hiện trường, lâm tặc đã khoan lỗ.
Đổ hóa chất đầu độc rừng thông.
Tại các lô 5 và 6 tiểu khu 600.
Thôn 13 xã Lộc Ngãi.
Vụ việc được phát hiện vào ngày 6 tháng 7.
Với tổng cộng 93 cây thông.
Từ 30 đến 40 năm tuổi bị chết khô.
Thuộc đối tượng rừng sản xuất là rừng tự nhiên.
Ngoài ra tại tiểu khu 613 xã Lộc Phú.
Có 159 cây thông ba lá.
Bị các đối tượng đầu độc bằng hình thức.
Ken gốc đổ hóa chất.
Hoặc quan sát mỗi cây thông.
Bị các đối tượng khoan từ 2 đến 3 lỗ.
Rồi bơm hóa chất đầu độc.
Thủ đoạn đầu độc này bắt đầu tái diễn.
Thời gian gần đây sau hơn 4 năm tạm lắng.
Theo nhận định, các đối tượng đầu độc rừng thông.
Là để lấn chiếm đất lâm nghiệp.
Sau khi phát hiện vụ việc, hạt kiểm lâm huyện Bảo Lâm.
Ủy ban nhân dân xã Lộc Phú.
Và ban quản lý rừng phòng hộ Dambri.
Đã nhanh chóng triển khai các biện pháp.
Giải độc cho rừng thông bị ken gốc đổ hóa chất.
Sau hơn 10 ngày, 103 cây thông.
Mới bị ken gốc đầu độc.
Tại khoảnh 4 tiểu khu 600.
Vẫn đang xanh lá.
Và có dấu hiệu hồi phục với khả năng sống cao.
Trong khi đó, 56 cây thông.
Tại khoảnh 3 vẫn đang vàng lá.
Và dần héo khô với khả năng hồi phục.
Sống rất thấp.